Dự án đẩy mạnh đổi mới sáng tạo thông qua nghiên cứu khoa học và công nghệ FIRST do Bộ Khoa học Công nghệ triển khai tới nay đã phát huy hiệu quả, một số đề tài bước đầu đã thu được những thành công đáng ghi nhận.
Những năm vừa qua, với mục tiêu góp phần hỗ trợ nâng cao năng suất, khả năng cạnh tranh và chất lượng tăng trưởng kinh tế Việt Nam, dự án FIRST đã đem tới các khoản tài trợ, các chính sách thúc đẩy đến hàng chục đề tài nhánh.
Từ đó tăng cường hiệu quả hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển và ứng dụng công nghệ, thúc đẩy mạnh mẽ các hoạt động sáng tạo, đổi mới công nghệ trong doanh nghiệp để tạo thêm giá trị gia tăng.

Thúc đẩy đổi mới sáng tạo công nghệ thông qua xây dựng và thí điểm triển khai một số chính sách mới, góp phần hoàn thiện khung chính sách quốc gia, khuyến khích phát triển khoa học công nghệ.
Dự án FIRST sẽ tiếp tục là bàn đạp cho các đề tài nhánh góp phần hình thành và phát triển của các doanh nghiệp khoa học công nghệ.